Ba đối tượng Đặng Văn Phước 23 tuổi trú thành phố Quy Nhơn, Ngô Quốc Dũng 27 tuổi và Nguyễn Văn Duy 20 tuổi cùng chú huyện Phù Mỹ tỉnh Bình Định đã bắt Hồ Đức Thịnh 20 tuổi trú huyện Phù Mỹ đánh đập, dọa giết, yêu cầu Thịnh viết giấy nợ 350 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đưa nạn nhân đến nhiều nơi trên địa bàn thành phố Quy Nhơn rồi yêu cầu gọi điện cho người thân mang tiền đến thì mới thả ra.
Nhận tin báo, công an thành phố Quy Nhơn đã xác minh và bắt giữ kịp thời đối tượng, giải thoát cho nạn nhân. Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Cục Cảnh
Sát giao thông Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh vừa phá thành công đường dây buôn bán, vận chuyển thiết bị phụ tùng xe máy trái phép từ Lào về Việt Nam. Lực lượng công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam một đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ. Qua công tác nắm tình hình, ban chuyên án đã xác định đối tượng chủ mưu cầm đầu có hoạt động thu gom linh kiện phụ tùng xe gắn máy rồi vận chuyển trái phép từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Là Nguyễn Văn Xuân Hoàng, sinh năm 1980, trú tại xã Phong Bình, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, và đối tượng Hoàng Đình Nghĩa, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, tiếp tay vận chuyển hàng hóa cho đối tượng cầm đầu.
Qua xác minh điều tra ban đầu, từ tháng 3 năm 2019.
Hoàng xuất cảnh qua Lào để thu mua linh kiện phụ tùng xe máy.
Sau đó Hoàng thuê Nghĩa vận chuyển hàng hóa từ Lào về Việt Nam.
Để tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng, Nghĩa tiếp tục thuê một số đối tượng khác là dân cửu vạn đi theo đường tiểu ngạch qua biên giới.
Sau khi vận chuyển chót lọt, số phụ tùng này được Hoàng đưa về Huế phân loại, bán cho người có nhu cầu.
Tính chất phạm tội của đường dây tội phạm này đã gây tác hại về mặt kinh tế, môi trường.
quy định quy chế
Quy chế về bảo vệ an ninh biên giới gây tác hại về an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Đó là các đối tượng đã tổ chức thu gom, vận chuyển, đưa các loại phụ tùng xe máy cũ tháo rời, không rõ nguồn gốc với số lượng lớn từ nước ngoài vào trong nước để tiêu thụ.
Lắp ráp lại thành những chiếc xe máy hoàn chỉnh nhưng không đảm bảo các điều kiện về tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Sử dụng giấy tờ giả, biển số kiểm soát giả, tiếp tay cho các loại tội phạm khác.
Trước tình hình đó, Phòng An ninh Kinh tế đã phối hợp với Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh và các đơn vị liên quan tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố bị can, bắt bị can, khám xét các đối tượng liên quan.
Tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ 131 bao tải chứa các bộ máy xe Suzuki, Yamaha và các linh kiện phụ tùng xe máy đã qua sử dụng. Toàn bộ số hàng này.
đội lượng công an thu giữ một trăm ba mươi một bao tài chứa các bộ máy xe suzuki yamaha và các linh kiện phụ tùng xe máy đã qua sử dụng

Tôi muốn có thêm thời gian ở đây. Đây là lần đầu tiên tôi đến với Hồ Ba Bể. Thực sự rất đẹp, rất yên tĩnh và có cảm giác như hòa mình với thiên nhiên.
Để duy trì và từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm dịch vụ, tăng cường công tác quảng bá, xúc tiến du lịch, thì việc đảm bảo an ninh, an toàn cho du khách tại các điểm đến trên địa bàn đóng vai trò quan trọng.
Với mục tiêu đó, mô hình liên kết bảo đảm an ninh trật tự, ba bể điểm đến an toàn, thân thiện và nghĩa tình được triển khai nhằm mục đích đảm bảo an ninh an toàn cho khu du lịch và hiệu quả ngành du lịch của địa phương.
Với cái mục tiêu lớn nhất của mô hình này đó chính là tạo ra sự đoàn kết, thống nhất trong các hoạt động kinh doanh của cộng đồng du lịch ở địa phương.
Với mục tiêu cao nhất đó là tạo ra cái phong cách kinh doanh du lịch văn minh, chuyên nghiệp.
Hướng đến sự phát triển bền vững.
Đến nay, mô hình đã nhận được sự đồng thuận tham gia của nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Các cơ sở lưu trú cam kết thực hiện nghiêm quy định về phòng chống thiên tai, cháy nổ, các quy định về an toàn, vệ sinh an toàn thực phẩm và phòng ngừa tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó, dịch vụ xuồng máy vận tải hành khách trên hồ đều chấp hành các quy định an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Trước đây thì cái du lịch ấy, thì nó làm chưa được quy củ.

Các cơ quan quản lý nhà nước với người dân, đặc biệt là những người làm dịch vụ trong cái khu vực Hồ Ba Bể thì hiểu, chia sẻ và tuân thủ đúng theo những cái quy định, quy chế mà cái mô hình đã đưa ra.
Và trong quá trình tổ chức thực hiện đấy thì chúng tôi cũng sẽ thường xuyên phối hợp để làm tốt cái công tác kiểm tra và kiên quyết xử lý những cái trường hợp vi phạm hoặc là cố tình vi phạm.
Tuy mới bước đầu thực hiện, nhưng mô hình này đã thật sự phát huy vai trò nòng cốt của nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ đó góp phần phát triển du lịch bền vững.
Và tạo nên thương hiệu Hồ Ba Bể hấp dẫn hơn trong mắt du khách.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong tháng 5 năm 2019, trên cả nước đã xảy ra 1.326 vụ tai nạn giao thông, khiến 558 người thiệt mạng và 1.075 người bị thương.
So với tháng cùng kỳ của năm 2018 thì giảm 144 vụ.
Giảm 9,8%, giảm 130 người chết, giảm 18,9%, giảm 51 người bị thương, tức là giảm 4.
Theo đánh giá của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, tai nạn giao thông tháng 5 năm 2019 tiếp tục giảm ở cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2018, tình hình giao thông cơ bản được đảm bảo thông suốt.
Tuy nhiên lại diễn ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, đáng báo động là tình trạng lái xe sử dụng ma túy.
Vi phạm về nồng độ cồn điều khiển phương tiện.
Gây tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, điển hình là 3 vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Bình Định, thành phố Hà Nội trong tháng 4.
Cũng trong tháng 5, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức chương trình đi bộ kêu gọi hành động đã uống rượu bia không lái xe tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Với sự tham dự của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình.
Hoạt động đã thu hút hơn 10.000 người tham gia, qua đó gửi đi thông điệp mạnh mẽ tới cộng đồng.
Một vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra vào ngày hôm qua tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, khiến 5 học sinh tử vong.
Sự việc một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng đuối nước mỗi khi mùa hè đến tại các vùng nông thôn.
Vào trưa ngày 30 tháng 5, tại đập thủy lợi Trại Xanh, xã Bắc Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Một nhóm khoảng 15 học sinh lớp 8A trường trung học cơ sở Trung Thành rủ nhau tới khu.
Xanh ở xã Bắc Thành để dã ngoại. Sau khi ăn uống xong, nhóm học sinh này xuống đập nước để tắm.
Thì có 5 em gồm 4 nữ và một nam bị đuối nước. Sau 2 giờ tìm kiếm, đến 14 giờ 30 phút cùng ngày.
Chính quyền địa phương đã vớt được xác của 5 em học sinh lên bờ. Các em tử vong gồm Trần Văn Nhật.
Cao Thị Nương, Nguyễn Thị Giang, Nguyễn Thị Trang, Nguyễn Thị Ngân đều trú tại xã Trung Thành.
Hiện chính quyền địa phương đang hỗ trợ các gia đình tổ chức lo hậu sự cho các nạn nhân.
Báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh Hà Giang, Bắc Kạn, Yên Bái cho biết trong 2 ngày 28 tháng 5 và 29 tháng 5 tại các tỉnh này.
Đã xảy ra mưa lớn kèm theo sạt lở đất gây thiệt hại nặng về người và tài sản.
Đặc biệt thiệt hại về người có hai người chết, đó là nạn nhân Nguyễn Thị Thanh.
sinh năm hai nghìn chín ở xã quang minh
Chín ở xã Quang Minh, huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang, chết do sạt lở đất.
Và nạn nhân Hoàng Văn Ngọc sinh năm 1967, xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, chết do lũ cuốn trôi.
Số người bị thương nặng cũng có hai người là trường hợp anh Nguyễn Văn Hà sinh năm 1986.
Và Nguyễn Thị Diệp sinh năm 1987 tại xã Quang Minh, huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang bị thương do sạt lở đất.
Thiệt hại về nhà cửa có 53 nhà bị tốc mái cuốn trôi.
Đáng chú ý là nông nghiệp mưa lũ, rông lốc, sạt lở đất khiến 26,2 hecta diện tích lúa bị ngập úng, đổ gãy.
Diện tích hoa màu bị thiệt hại có 17,7 hectare.
Giao thông thủy lợi bị 1.750 mét khối đất đá sạt lở gây ách tắc giao thông và 3 công trình thủy lợi bị hư hỏng nặng.
Theo đó, ước tính thiệt hại đến thời điểm này ở ba tỉnh trên là 1,430 tỷ đồng, Hà Giang 300 triệu, Bắc Kạn 850 triệu đồng, Yên Bái 280 triệu đồng. Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm, mở đầu là một thông tin thú vị dành cho quý vị khán giả ở thành phố Hồ Chí Minh. Đó là dự kiến vào quý 4 năm 2019 thì dự án xe buýt 2 tầng mui trần chở khách du lịch ngắm cảnh trung tâm thành phố Hồ Chí Minh sẽ được đưa vào thí điểm.
Thời gian hoạt động của tuyến xe theo khung từ 9 giờ đến 16 giờ 30 phút để tránh ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân trong giờ cao điểm.
Cụ thể, khu vực nhà hát thành phố ở đường Đồng Khởi, quận 1 được cho là điểm xuất phát và điểm cuối của tuyến xe buýt này.
Xe buýt mui trần sẽ đi qua các điểm du lịch để dừng trả và đón khách như cổng bến Nhà Rồng trên đường Tôn Đức Thắng.
Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh trên đường Lê Duẩn, phố Tây đường Phạm Ngũ Lão, Trương Định, công xã Paris, quận 1.
Bảo tàng chứng tích chiến tranh trên đường Võ Văn Tần của quận 3.
Mô hình xe buýt hai tầng có lộ trình giống như xe buýt nhưng nhằm mục đích phục vụ du lịch, vì vậy sẽ di chuyển trên các điểm du lịch trên địa bàn thành phố.
Xe buýt này được đầu tư nhiều trang thiết bị hiện đại như là chế độ chọn ngôn ngữ, giới thiệu về thành phố khi tới điểm tham quan và cả thuyết minh.
Còn quý vị khán giả ở Hà Nội thì có thể chọn cho mình một điểm đến thú vị trong dịp cuối tuần này.
Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam và Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tại Việt Nam sẽ phối hợp tổ chức chương trình mang chủ đề.
Khám phá văn hóa Hàn Quốc.
Chương trình là kết quả của sự phối hợp giữa Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam với Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tại Việt Nam.
Và sự góp sức của gần 100 tình nguyện viên đến từ khoa ngôn ngữ Hàn, Đại học Ngoại ngữ, các trường đại học, cao đẳng, trung học trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Diễn ra trong 2 ngày 1 và 2 tháng 6 tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Chương trình cung cấp những góc nhìn thú vị về đất nước Hàn Quốc thông qua hộp văn hóa.
Xem chương trình diễn nghệ thuật truyền thống siếc dây, Juntagi, múa trống Ginori, Samunori, tô vẽ tranh và mặc trang phục Hàn Quốc, Việt Nam.
Trải nghiệm làm diều, quạt, trang trí gương bằng giấy hanji và chơi một số trò chơi dân gian.
Qua đó cảm nhận những nét tương đồng và khác biệt giữa hai quốc gia.
Điểm nhấn của chương trình là xem trình diễn xiếc dây và khám phá hộp văn hóa thông qua các hoạt động trải nghiệm như mặc trang phục, tìm hiểu và tô vẽ trang phục. Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngày mai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Viên, trong vài ngày trở lại đây, sức mua đã bắt đầu tăng lên khi mà nhiều bậc phụ huynh chọn mua đồ chơi làm quà tặng cho con cháu mình nhân dịp tổng kết năm học và Tết Thiếu nhi mùng 1 tháng 6. Tại các tuyến phố chuyên bán đồ chơi trẻ em như ở Lương Văn Can, Hàng Mã và các chuỗi cửa hàng đồ chơi như My Kingdom, Bibomax hay Kid Plaza, nhiều mặt hàng đồ chơi với mẫu mã đa dạng và bắt mắt đã được bày bán, mang lại nhiều lựa chọn cho các bậc phụ huynh. Vâng, để đáp ứng nhu cầu cho các bậc phụ huynh lựa chọn quà tặng dành cho các bé nhân dịp ngày 1 tháng 6.
Thì thị trường quà tặng mùng 1 tháng 6 năm nay rất là đa dạng và phong phú.
Việc lựa chọn các bộ đồ chơi vẫn luôn được quan tâm hàng đầu.
Và trong năm nay thì tại các cửa hàng đồ chơi có rất là nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Mua một bộ Lego sẽ được giảm giá là 50%.
Chỉ với giá là từ khoảng 100.000 đồng là bạn có thể cho bé một bộ Lego với độ tuổi là từ 1 tuổi rưỡi trở.

Với những bộ đồ chơi đa dạng, phong phú như vậy thì chắc chắn là sẽ làm hài lòng các bậc phụ huynh.
Trong việc lựa chọn quà tặng mùng 1 tháng 6 dành cho các bé năm nay.
Giá các mặt hàng đồ chơi dịp Tết thiếu nhi năm nay không có nhiều biến động so với năm ngoái.
Chỉ một số mặt hàng tăng từ 10 đến 15%, còn lại vẫn ở mức cũ.
Các mặt hàng được phụ huynh lựa chọn mua nhiều nhất trong dịp này vẫn là búp bê Barbie.
Xếp hình Lego, ô tô, robot, bộ đồ chơi nhà bếp, thú bông hay là truyện tranh thiếu nhi.
Giá cả các sản phẩm cũng rất phong phú, giao động từ vài chục nghìn cho đến vài trăm nghìn đồng.
Tùy theo chủng loại và kích cỡ.
Tuy nhiên, sau khi nhiều phương tiện thông tin đại chúng cảnh báo về các mặt hàng đồ chơi độc hại.
Thì năm nay nhiều cửa hàng cũng đã chú ý hơn tới chất liệu, nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như sự phong phú đa dạng về các mặt hàng mới.
Nhi thì rất là nhiều loại, chủng loại phong phú. Nó từ bánh kẹo đến đồ phụ kiện quà tặng. Đó. Thì bánh kẹo thì có bánh kẹo Nhật hiện giờ đang rất là hot với giới trẻ của Việt Nam. Đấy. Thì bánh kẹo Nhật thì rất là nhiều.
Như là bồ kim có thể làm ăn được.
Và cái hai là những cái mà bánh kẹo set nhỏ để cho bé có nhiều cái tư duy.
Và vừa ăn vừa chơi.
Có thể thấy không khí mua sắm tại các cửa hàng siêu thị văn phòng phẩm dịp mùng 1 tháng 6.
Đã và đang được nhiều bậc phụ huynh lựa chọn.
Tại nhiều cửa hàng siêu thị, các chương trình giảm giá.
Vẫn đang diễn ra thu hút rất nhiều khách hàng tới xem và mua hàng.
Thị trường năm nay không chỉ sôi động với các mẫu mã phong phú mà tiêu chí an toàn đang rất được ưu tiên. Vâng, quả thật là thị trường quà tặng mùng 1 tháng 6 cho các trẻ em thì có lẽ là chưa bao giờ hết sôi động và rất mừng là.
Năm nay thì tiêu chí an toàn đã được các bậc phụ huynh đặt lên hàng đầu. Vâng, theo tôi được biết thì hiện nay với giá thành cao hơn từ 20% mà thậm chí là gấp vài lần so với các mặt hàng đồ chơi thông thường thì có xuất hiện một loại đồ chơi mới, đó là loại đồ chơi bằng gỗ thông minh đang được ưa chuộng và phù hợp với tiêu chí phát triển.
Kỹ năng cho bé. Và để Ngày Quốc tế Thiếu nhi thêm ý nghĩa.
Thì có thể bạn quan tâm ngày hôm nay xin được đưa ra một vài gợi ý sau đây.
Vâng, thưa quý vị, theo nghiên cứu của các chuyên gia.
Thì mỗi một trẻ em có một lứa tuổi khác nhau thì sẽ có những sở thích khác nhau.
Và để lựa chọn đồ chơi cho trẻ làm sao để phù hợp với thể chất cũng như là tư duy của bé.
Thì là một việc không hề dễ dàng đối với các bậc phụ huynh.
Vậy chương trình ngày hôm nay sẽ đưa ra một số lưu ý.
Cho các bậc phụ huynh lựa chọn quà tặng trong dịp mùng 1 tháng 6.
Chào chị, tại sao đồ chơi gỗ thông minh hiện nay lại đang là một xu hướng hot?
Đối với các bậc phụ huynh như vậy ạ?
Hiện nay thì là đồ chơi gỗ thông minh được rất là nhiều các trường mầm non.
Cập nhật và đưa vào giảng dạy.
Bởi vì là có đồ chơi gỗ thông minh thì là có cái tính bền.
Thân thiện với môi trường, đảm bảo sức khỏe cho bé.
Và có nằm trong những cái chương trình học của các trường mầm non nữa.
Chính vì thế cho nên là cái dịp mùng 1 tháng 6 này.
Thì phụ huynh cũng rất là quan tâm đến.

Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu với các bạn.
Về một số những cái lưu ý khi mà lựa chọn đồ chơi cho bé.
Đầu tiên đó là đồ chơi dành cho bé từ 0 đến 1 tuổi.
Đây là bộ xe cũi tàng hình, nó là đồ chơi cơ bản nhất dành cho tất cả các bé.
Khi mà bé bắt đầu có thể ngồi được thì là bắt đầu có thể làm quen được với bộ đồ chơi này.
Cái này thì đầu tiên là các bạn ấy sẽ phát triển về cái vận động của bàn tay.
Bởi vì các bạn ấy sẽ cầm nắm này.
Các bạn ấy sẽ cảm nhận được những cái sự khác nhau của các khối.
Đến tầm khoảng 1 tuổi thì là các mẹ sẽ thấy là các bạn ấy sẽ rất rất rất là hay ném đồ, vứt đồ.
Chính vì thế cho nên là những cái đồ chơi để giúp cho các bạn ấy có thể hoạt động.
Một cách tự do nhất chính là cái bộ này.
Bởi vì là nó sẽ giúp cho các bạn ấy, thứ nhất là phát triển được cơ cổ tay.
Thứ hai là cái khả năng để mà kết hợp giữa mắt và tay lớn hơn một chút nữa.
Thì các bạn ấy có thể bắt đầu.
Tầm khoảng 18 tháng trở đi thì các bạn ấy sẽ bắt đầu có rất là thích cái việc là bắt chước người lớn.
Thì lúc này mình sẽ cho các bạn ấy làm quen với những cái đồ chơi kiểu nhà bếp như thế này.
Còn đối với trẻ từ 3 đến 5 tuổi, giai đoạn này vô cùng quan trọng.
Ảnh hưởng tới sự phát triển và trưởng thành của bé.
Phụ huynh nên chọn những món quà mang tính giáo dục, kích thích trí tuệ của bé như thế này.
Và ngoài những lựa chọn mới về các món đồ chơi thông minh thì những khu vui chơi giải trí.
Mang tính giáo dục cao cũng sẽ là điểm đến vô cùng hấp dẫn dành cho các bé.
Ra thì như mọi người cũng đã biết là rất là nhiều điểm chơi ngoài.
Các không gian chơi ở ngoài trời, công viên Thủ Lệ hay là Bách Thảo.
Thì ở Hà Nội thì thời tiết nó rất là thất thường, nhất là vào thời điểm mùa hè như thế này.
Thì khu vui chơi trong nhà cũng là một địa điểm mà bố mẹ thường xuyên là lựa chọn.
Và những dịp cho con đi cuối tuần hoặc là ngày lễ.
Ở Mr. Hu thì ngoài cái tiêu chí là có thể có các cái trò chơi cho con chơi thì Mr. Hu.
Còn đảm bảo vấn đề an toàn.
Và các con chơi ở Mr. Hahu thì cảm thấy thích thú.
Không những chỉ vui mà các con còn được nằm trong một môi trường các cái đồ chơi được chọn lựa.
Với tiêu chí giáo dục không những chỉ phát triển về mặt thể chất.
Các trò chơi vận động mà còn phát triển về mặt trí tuệ nữa.
Và các con có thời gian để chơi các trò chơi đấy, đặc biệt là với bố mẹ và người thân của mình.
Ngoài các mặt hàng đồ chơi phong phú đa sắc màu.
Thì các khu vui chơi giáo dục giải trí theo mô hình quốc tế hay một khóa học kỹ năng sống.
Cũng sẽ là một món quà vô cùng ý nghĩa dành tặng cho các bé.
Tại những khu vui chơi này, với mức giá vé ưu đãi trong ngày 1 tháng 6.
Là 119.000 đồng cho trẻ em và 29.000 đồng cho người lớn.
Hay những món quà cùng với mức giá chỉ từ 100.000 đồng.
Các bậc phụ huynh đã có thể có nhiều lựa chọn dành cho các con thân yêu nhân dịp mùng 1 tháng 6.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam.
Để khám phá Sáng Phương Nam ngày hôm nay có gì đặc biệt.
Xin mời trường quay phía Nam ạ.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh có 64 dự án đầu tư phát triển hệ thống thoát nước.
Giải quyết ngập do mưa và hai chương trình đầu tư công với tổng mức đầu tư trên 13.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tiến độ triển khai các dự án chậm chạp gây bức xúc trong dư luận.
Trước những ý kiến phản ánh về việc chậm chạp của các dự án nhiều hạng mục công trình nhưng kết quả giảm ngập chưa được như kỳ vọng.
Bằng chứng những cơn mưa đầu mùa vừa qua, hầu như quận huyện nào cũng bị ngập.
Trong đó có những dự án Hội đồng Nhân dân thành phố đã duyệt từ năm 2016 như kênh A14, kênh Tân Trụ nhưng đến nay vẫn chưa triển khai.
Đồng thời, sự phối hợp giữa các sở ngành và Ủy ban nhân dân quận quyện chưa thực sự nhịp nhàng để tạo điều kiện cho việc triển khai dự án trọng điểm trên địa bàn diễn ra tốt.
Bên cạnh đó, công tác xử lý các điểm ngập còn nhiều khó khăn, kinh phí dành cho công tác chống ngập rất lớn nhưng hiệu quả chưa đáp ứng được kỳ vọng của người dân.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Thị Lệ yêu cầu các đơn vị liên quan phải tích cực hơn đánh giá lại hiệu quả của các dự án.
Ra soát cập nhật các tuyến đường bị ngập để tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố điều chỉnh phù hợp.
Đặc biệt, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng thành phố tích cực hơn nữa, chủ động hơn nữa trong công tác phối hợp với các sở ngành để tiến độ thực hiện dự án nhanh hơn.
Riêng các điểm ngập khảo sát cụ thể, đánh giá để tập trung xử lý ngay trong năm nay.
Tính đến thời điểm hiện nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chưa phát hiện dịch tả heo châu Phi.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh đang diễn ra phức tạp, thành phố đã và đang triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn dịch bệnh để đảm bảo nguồn cung thịt heo an toàn cho người dân.
Thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy hiện có 3.917 hộ chăn nuôi heo với tổng đàn heo ước đạt 278.882 con, giảm 1,7% so với cùng kỳ năm trước.
Do giá thịt heo hơi trên thị trường vẫn đang ở mức thấp, người nuôi chưa phục hồi tổng đàn.
Khu vực miền Nam, giá thu mua heo hơi ở mức 30.000 đồng đến 38.000 đồng một kg.
Với lý do nhiều bếp ăn, doanh nghiệp đã ngưng sử dụng thịt heo trong khẩu phần ăn của học sinh, công nhân do lo ngại dịch bệnh gây nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Trước tình hình đó, nhiều hệ thống phân phối bán lẻ đã chủ động làm việc với các hộ nông dân, trang trại chăn nuôi để thắt chặt công tác vệ sinh phòng dịch bệnh.
Thực hiện nghiêm ngặt quy trình kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm và hỗ trợ thu mua sản phẩm, duy trì sức mua người tiêu dùng.
Các cái cơ sở hiện nay có cái điều kiện giết mổ tập trung, thế rồi là chế biến tốt thì rất khuyến khích giai đoạn này những cái điểm đó tăng cường dự trữ.
Bởi vì tới đây sẽ thiếu thực phẩm này. Thì bây giờ là những cái nơi mà có đảm bảo đủ điều kiện vệ sinh, đủ điều kiện chế biến, đủ điều kiện là cấp đông thì khuyến khích cái việc này.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có cái chính sách khuyến khích rất là tốt.
Chúng tôi khuyến nghị tất cả các nơi, những tỉnh để làm sao chính quyền địa phương vào cuộc cùng những doanh nghiệp.
Sở Công Thương nay mai sẽ làm tốt cái công việc chỉ đạo này để chúng ta tăng cường dự trữ thực phẩm sạch.
Không chỉ cung ứng cho bây giờ mà thời gian những tháng, những quý tới chắc chắn là chỉ thiếu thực phẩm thịt lợn sạch này.
Thì sẽ có cái điều kiện để một mặt là khuyến khích không để giá bây giờ thì giá thịt lợn nó tụt xuống, trong khi tới đây lại thiếu thịt lợn.
Cùng với việc chuẩn bị nguồn hàng.
Tp Hcm cũng vận động các doanh nghiệp sản xuất thực phẩm chế biến tăng cường thu mua trong nước.
Tăng cường hàng trữ đông, đồng thời có phương án nhập khẩu thịt đông lạnh.
Hiện Sở Công Thương tp Hcm tăng cường phối hợp với Ủy ban nhân dân 24 quận quyện.
Kiểm tra các điểm, khu vực kinh doanh tự phát, chợ tạm không có ban quản lý, xử lý triệt để tình trạng kinh doanh thịt heo không rõ nguồn gốc.
Vận động các doanh nghiệp, hệ thống phân phối, thương nhân, chợ đầu mối tăng cường liên kết, xây dựng chuỗi cung ứng khép kín, đảm bảo đầu ra, không để nhiễm bệnh và có truy xuất nguồn gốc.
Dù phải điều trị liên tục vì căn bệnh ung thư thanh quản, nhưng anh Nguyễn Thanh Cường ngụ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cùng vợ.
Vẫn miệt mài nấu cơm từ thiện để phát cho người nhà bệnh nhân trong gần 6 năm qua, đều đặn từ thứ hai đến thứ sáu mỗi tuần tại các bệnh viện.
Chưa đến 2 giờ chiều, dưới cái nắng gay gắt ở thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm người vẫn xếp hàng đợi cơm từ thiện của anh Cường.
Để có những phần cơm như thế này, anh Cường cùng vợ phải đi chợ từ sáng sớm rồi tự tay chuẩn bị thức ăn. Những suất ăn từ thiện không chỉ có cơm mà còn có thịt kho trứng, cá rán, cá kho, đậu hũ chiên, canh.
Tất cả đều nóng sốt và vệ sinh để đảm bảo dinh dưỡng cho cả người nhà đi chăm sóc và người bệnh. Cứ như vậy, hơn 6 năm nay, cổng bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành điểm hẹn thiện nguyện, nơi mà tấm lòng của vợ chồng anh Cường cùng các tình nguyện viên gửi đến những hoàn cảnh khó khăn. 4 lần nhận cơm ở đây nó hỗ trợ rất nhiều chứ. Giờ mình ở này mình nuôi vợ con bệnh hoạn mà rất là tốn tiền, mà nhờ những người từ thiện cái này.

chia sẻ với chúng tôi anh cường không ngại kể về những ngày thanh niên làm lỡ từng phải đi tù vì bồng bộ
nhưng đây cũng chính là lý do khiến anh phải sống có ích hơn ở phần đời còn lại và dành toàn bộ tâm huyết của mình cho những người nghèo khó

Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại.